Tại Trung tâm Hội trợ Triển lãm Quốc tế Hải Phòng, Cục Công thương Địa phương, Bộ Công Thương.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã khai mạc hội chợ triển lãm hàng công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Khu vực phía Bắc năm 2019. Đây là hoạt động trong chuỗi sự kiện ngành công thương.
Thuộc chương trình khuyến công quốc gia của Bộ Công Thương.
Hội chợ có hơn 300 gian hàng, trong đó có 200 gian hàng của các cơ sở công nghiệp nông thôn.
Và 100 gian hàng thương mại dịch vụ. 28 tỉnh thành phố phía Bắc và nhiều địa phương khác.
Đưa tới hội chợ nhiều sản phẩm phong phú, từ hàng thủ công mỹ nghệ, đồ gỗ mỹ nghệ.
Sản phẩm làng nghề tới máy móc công cụ thiết bị, vật tư nông nghiệp, các sản phẩm điện.
Điện tử, điện lạnh phục vụ sản xuất và tiêu dùng, vật liệu xây dựng và các sản phẩm nội thất.
Lương thực, thực phẩm, đồ uống, hàng nông lâm thủy hải sản chế biến, trưng bày giới thiệu.
Các thành tựu khoa học công nghệ ứng dụng trong sản xuất công nghiệp, nông nghiệp.
Thời trang may mặc da giày, giới thiệu dịch vụ hỗ trợ công nghiệp nông thôn, phát triển làng nghề.
Thủ công mỹ nghệ. Đặc biệt tại hội chợ còn giới thiệu các sản phẩm ô tô VinFast, ô tô chiến thắng.
Hội chợ diễn ra từ ngày 23 đến ngày 29 tháng 5 năm 2015.